Đều khẳng định trong nửa nhiệm kỳ qua, Đảng bộ Công an Trung ương đã bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ mà trực tiếp và thường xuyên là Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, đạt và vượt mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đảng bộ Công an Trung ương thực sự là đảng bộ lãnh đạo toàn diện các mặt công tác công an.
Lực lượng công an nhân dân tiếp tục trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt, đạt được những thành tựu to lớn và khá toàn diện.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, chủ động lãnh thổ, bảo đảm vững chắc lợi ích, an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ, không để hình thành, công khai các tổ chức chính trị đối lập trong nội địa, trật tự, an toàn xã hội có chuyển biến tích cực, kiềm chế gia tăng tội phạm, tỷ lệ điều tra, khám phá các vụ án hình sự năm sau cao hơn năm trước, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế của đất nước.

Đây cũng là một trong những yếu tố quyết định công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự, an toàn xã hội trong tình hình mới.
Hội nghị đã phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, đánh giá, kiểm điểm công tác Đảng năm 2018, nhìn nhận kết quả nửa nhiệm kỳ qua, bàn phương hướng nhiệm vụ, công tác năm 2019 và những năm tiếp theo. Bỏ phiếu giới thiệu nhân sự công an quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026 với sự thống nhất rất cao.
Các đồng chí được giới thiệu nguồn quy hoạch là những cán bộ công an tiêu biểu, xuất sắc, có phẩm chất, năng lực công tác và uy tín cao, được.
Rèn luyện, thử thách qua thực tiễn công tác, có triển vọng phát triển tốt, bảo đảm đúng tiêu chí, tiêu chuẩn theo quy định, hướng dẫn của Trung ương.
Sáng nay, phiên họp thứ 29 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức khai mạc.
Ngay trong buổi làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua dự án pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số điều của các pháp lệnh có liên quan đến quy hoạch và cho ý kiến về dự thảo nghị quyết ban hành quy chế, hướng dẫn tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Dự án pháp lệnh sửa đổi, bổ sung một số điều của 4 pháp lệnh có liên quan đến quy hoạch, gồm pháp lệnh công nghiệp quốc phòng, pháp lệnh quản lý thị trường, pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng, pháp lệnh thư viện.
Thẩm tra sơ bộ dự án pháp lệnh cho thấy dự án đã cơ bản đáp ứng điều kiện trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến và thông qua tại phiên họp thứ 29.
Qua thảo luận, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất đối với tờ trình của Chính phủ.
Cũng như ý kiến thẩm tra sơ bộ của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Đối với dự thảo nghị quyết ban hành quy chế hướng dẫn tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức thông qua với 100% đại biểu tán thành.
Theo tờ trình dự thảo nghị quyết, từ đầu nhiệm kỳ 2016-2021 đến nay, Hội đồng Nhân dân các cấp đã có nhiều cố gắng trong đổi mới cả về tổ chức và phương thức hoạt động để Hội đồng Nhân dân thực sự là cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương, đại diện.
Cho ý chí, nguyện vọng và quyền làm chủ của nhân dân.
Tuy nhiên, trong thực tiễn thi hành các văn bản pháp luật có liên quan, còn có những nội dung quy định có tính nguyên tắc, chưa cụ thể, chưa rõ ràng hoặc có những nội dung chưa được luật quy định.
Thường trực Hội đồng Nhân dân nhiều tỉnh, thành phố đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội sớm ban hành văn bản hướng dẫn chung về tổ chức và hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Xuất phát từ thực tế nêu trên, việc nghiên cứu ban hành văn bản hướng dẫn hoạt động của Hội đồng Nhân dân.
Là thực sự cần thiết nhằm khắc phục những hạn chế, bất cập hiện nay về hướng dẫn triển khai thực hiện các văn bản pháp luật liên quan đến quá trình tổ chức thực hiện chức năng, nhiệm vụ của Hội đồng Nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, được sự ủy quyền của lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Xuân Hà, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Cục trưởng Cục An ninh Nội địa đã tiếp đoàn đại biểu người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Lào Cai.
Nhân dịp đoàn đến thăm Bộ Công an và đi tham quan học tập kinh nghiệm tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, đồng chí Mã Ánh Hằng, Phó trưởng Ban Dân tộc tỉnh Lào Cai, thay mặt đoàn đại biểu đã báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả, thành tích của các đại biểu trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nêu rõ, trong những năm qua, những người có uy tín trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có nhiều hoạt động tích cực, góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Các đại biểu đã gương mẫu đi đầu trong các phong trào bảo vệ an ninh trật tự, tích cực đấu tranh với các luận điệu tuyên truyền của kẻ xấu, đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, nhất là tội phạm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kết quả trên góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống dân tộc.
Sau đợt tham quan, học tập lần này, các đại biểu phản ánh lại những điều nhìn thấy, tiếp tục gương mẫu vận động đồng bào, giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, đoàn kết trong cộng đồng, làng, bản, dòng họ, giúp đỡ nhau trong cuộc sống, tiếp tục vận động đồng bào thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, nhà nước, nhất là trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tích cực góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, đồng thời tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Để đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động của Hội Luật gia Việt Nam và phong trào thi đua năm 2018 của Cụm thi đua số 6, khối các chi hội trực thuộc Trung ương Hội Luật gia Việt Nam, Chi hội Luật gia Bộ Công an, Cụm trưởng Cụm thi đua số 6 tổ chức hội nghị tổng kết hoạt động công tác hội và phong trào thi đua năm 2018, phương hướng, nhiệm vụ năm 2019 của Cụm thi đua số 6.
Trong năm 2018, các chi hội thuộc cụm đã bám sát chương trình, phương hướng hoạt động của Trung ương hội, chủ động thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, pháp luật của nhà nước và tuân thủ tuyệt đối sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan, tổ chức, đơn vị của Trung ương hội và chương trình, kế hoạch hoạt động năm 2018 của các chi hội thuộc cụm.
Chi hội Luật gia Bộ Công an với vai trò cụm trưởng đã phát huy tinh thần trách nhiệm cao, quyết tâm hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ trọng tâm của cụm.
trong năm hai nghìn mười tám các tri hội thuộc cụm đã bám sát chương trình phương hướng hoạt động của trung ương hội chủ động thực hiện nghiêm túc hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của đảng tổ chức đơn vị của trung ương hội và chương trình kế hoạch hoạt động năm hai nghìn mười tám của các tri hội thuộc cụm
Rơi vào cảnh nguy khốn, công an địa phương.
Ngay lập tức cử lực lượng đến vùng lũ ứng cứu.
Bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản.
Cho người dân. Kiên trì suốt từ.
Khuya ngày chín đến chiều tối ngày 10 tháng 12.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Phù Mỹ.
Đã tận lực đưa hàng chục người dân.
đến nơi an toàn. Nước là xuống.
Tận đêm hôm giờ quá to, phải nói.
Mấy chục năm nay rồi mà chưa năm nào.
Là to như năm nay. Thôi sáng vô.
Nói đúng là nhờ lực lượng bên công an á.
Rồi xuống rồi cũng hỗ trợ.
Cứu dân giúp dân.
trong ngày hôm nay công an tỉnh quảng nam
Cũng đã huy động gần 500 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc các đơn vị phối hợp với lực lượng chức năng.
Của địa phương khẩn trương triển khai lực lượng ứng cứu.
Đưa bà con trong vùng ngập lụt đến nơi an toàn.
Lực lượng công an đã đưa phương tiện.
Chuyên dụng đường thủy đến từ nhà dân để.
Di chuyển, đưa người dân và tài sản người dân.
Ra khỏi vùng ngập lụt nguy hiểm.
Trong đó ưu tiên người già, phụ nữ và trẻ em.
Tính đến chiều nay ngày 10 tháng 12.
Lực lượng chức năng đã đưa gần 600 hộ dân.
Nằm trong vùng ngập lụt đến nơi an toàn.
Các lực lượng đã chuẩn bị các phương tiện cứu hộ.
Cứu nạn, các nhu yếu phẩm cần thiết, thuốc men.
Lương thực, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Trong 2 ngày qua, lực lượng cảnh sát đường thủy.
Đã triển khai lực lượng.

Phối hợp với các đơn vị thuộc công an tỉnh.
Và chính quyền các huyện Phú Ninh.
Thành phố Tam Kỳ đã tổ chức.
Di dời cho bà con nhân dân.
Ở những nơi vùng ngập lụt.
Đến nơi an toàn.
Qua đó lực lượng cảnh sát đường thủy và các lực lượng công an.
Nói chung đã góp phần.
Cứu nạn cứu hộ đưa cho dân.
Về những nơi trú.
Trú bão, trú lụt an toàn.
Tránh thiệt hại để xảy ra cho nhân dân.
Tại huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Năm ngôi nhà bị ảnh hưởng sạt lở đất đã được di rời đến nơi an toàn.
Hàng loạt tuyến đường giao thông bị sạt lở.
Gây ách tắc giao thông cục bộ.
Công an huyện Minh Long đã chia thành.
Nhiều tổ đốn hạ cây gãy, dọn dẹp.
Hai bên đường chốt chặn cảnh báo cho người dân.
Qua lại an toàn. Lực lượng đã đến chỗ những nơi.
Sạt lở và cây đổ ngã thì lực lượng đã tiến hành cơ bản đã dọn được một số tuyến đường đã được thông suốt và cây đổ ngã đã dọn qua ven đường, đã tạo điều kiện cho người dân có đi lại thông suốt. Mưa lũ đã làm hàng nghìn ngôi nhà bị ngập.
Hàng ngàn tuyến đường bị sạt lở hư hỏng.
Lực lượng công an một số địa phương.
Đã bố trí cán bộ.
Túc trực tại các điểm sạt lở núi.
Cùng chính quyền địa phương, ngành giao thông.
Khẩn trương dùng phương tiện xe cơ giới.
Khắc phục điểm sạt lở nghiêm trọng gây cô lập.
Tại các khu dân cư, giúp người dân sửa chữa lại nhà cửa.
Lực lượng công an cũng tăng cường công tác đối phó.
Ứng trực các địa điểm sung yếu, sạt lở núi.
Tuyến giao thông, bảo vệ an toàn tài sản.
và tính mạng cho người dân.